xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng theo dõi những tin tức của kinh tế phương nam
sở lao động thương binh và xã hội tp hcm cho biết từ đầu năm cho đến đây

ban hành quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp cho hơn một trăm mười hai người lao động

Đang cùng theo dõi những tin tức của Kinh tế phương Nam. Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết từ đầu năm cho đến nay, cơ quan chức năng của thành phố đã tiếp nhận hơn 166.000 hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp, ban hành quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp cho.
Mặc dù số trường hợp lao động nghỉ việc và nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp tăng cao.
Nhưng ngành lao động đã kịp thời tư vấn, giới thiệu việc làm và thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Từ đầu năm 2023 đến cuối tháng 8 năm 2023, đã có nhiều quyết định xử phạt vi phạm hành chính liên quan đến lĩnh vực lao động.
Với tổng tiền phạt lên đến hơn 2,4 tỷ đồng.
Về dự án đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh Cần Thơ, Bộ Giao thông Vận tải dự kiến sẽ hoàn thiện báo cáo tiền khả thi vào năm 2025.
Và đang tính toán nguồn lực để triển khai trước năm 2025.
Dự án tuyến đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ có vai trò quan trọng trong việc kết nối trung tâm vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Và trung tâm vùng kinh tế trọng điểm đồng bằng sông Cửu Long.
Bộ Giao thông Vận tải đánh giá.
Dự án này có quy mô lớn với tổng mức đầu tư sơ bộ khoảng 7 tỷ đô la và đòi hỏi nghiên cứu kỹ lưỡng, khoa học cũng như cân đối bố trí nguồn lực.
Tuyến đường sắt này có chiều dài khoảng 174 km, đi qua 6 tỉnh, thành phố, gồm Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Vĩnh Long và Cần Thơ, với tổng cộng 13 ga.
Đường sắt được thiết kế theo tiêu chuẩn đường đôi, khổ 1.435 mm, với tốc độ tối đa 200 km trên giờ.
Cho tàu khách và 120 km trên giờ cho tàu hàng.
Công nghệ lựa chọn cho tuyến đường sắt này bao gồm đoàn tàu động lực phân tán cho tàu khách và đoàn tàu động lực tập trung cho tàu hàng.
Tỉnh Long An cho biết đã sẵn sàng tạo điều kiện và mong muốn các doanh nghiệp Hàn Quốc sẽ tiếp tục đầu tư vào các khu cụm công nghiệp tại địa phương trong thời gian tới.
Tỉnh Long An muốn hợp tác với khu công nghệ Trung Nam và mời gọi các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư vào Long An ở những lĩnh vực công nghệ cao.
Tập trung vào các ngành công nghiệp 4.0 tự động hóa, sản xuất linh kiện, thiết bị điện tử và phần mềm, vi mạch, dịch vụ cảng biển, dịch vụ xuất nhập khẩu.
Đại diện phía khu công nghệ Trung Nam cũng bày tỏ mong muốn sẽ có những thảo luận và nhận được sự hỗ trợ từ phía tỉnh Long An.
Trong quá trình tìm kiếm địa điểm đầu tư phù hợp để đầu tư một khu công nghệ trên địa bàn tỉnh.
Mục tiêu đến năm 2030, tỉnh Long An sẽ thành lập thêm 17 khu công nghiệp và 28 cụm công nghiệp.
Các khu, cụm công nghiệp của Long An tập trung chủ yếu tại các huyện tiếp giáp với thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã được đầu tư hạ tầng hoàn chỉnh, sẵn sàng chào đón doanh nghiệp, nhà đầu tư đến với Long An.
Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết trong quý 3 năm 2023, các đội quản lý thị trường đã thực hiện kiểm tra gần 1.600 vụ.
Tăng 29,92% so với cùng kỳ năm trước, xử lý gần 1.330 vụ, trong đó một vụ đã được chuyển cơ quan.
Tiến hành tố tụng về hành vi xâm.
Phạm quyền đối với nhãn hiệu. Một số nhóm mặt hàng vi phạm nổi cộm bị quản lý thị trường phát hiện xử lý trong thời gian qua, gồm thuốc lá điếu nhập lậu và thuốc lá thế hệ mới. Các đội quản lý thị trường đã kiểm tra xử lý 16 vụ vi phạm, thu giữ hơn 400 thuốc lá điếu nhập lậu, hơn 2.100 đơn vị sản phẩm thuốc.
tăng hai mươi chín chín mươi hai so với cùng kỳ năm trước xử lý gần một ba trăm linh vụ trong đó một vụ đã được chuyển cơ quan tiến hành tố tụng về hạ tầng
các đội quản lý thị trường tp hcm cho biết trong quý ba năm hai nghìn hai mươi ba các đội quản lý thị trường tp hcm đã thực hiện kiểm tra gần một ba trăm linh vụ

Nhằm ngăn chặn tình trạng này, phát thải ròng bằng không gần như đã trở thành một yếu tố bắt buộc về thương mại và đầu tư toàn cầu.
Với Việt Nam, đây là con đường để đạt được phát triển bền vững kinh tế xã hội trong thời gian tới.